Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh này.
Vừa thi hành lệnh bắt khám xét đối với bốn bị can để phục vụ công tác điều tra về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can bao gồm Nguyễn Mão, Trương Văn Trung, Nguyễn Công Bằng và Nguyễn Thị Thương.
Qua điều tra xác minh nội dung tố cáo của công dân, lực lượng chức năng đã xác định.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2018, ông Nguyễn Mão, thời điểm đó là chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Hợp Thành, huyện Yên Thành đã chỉ đạo cấp dưới mỗi năm lấy hàng trăm triệu đồng.
Tiền ngân sách chi trái quy định. Để hợp thức hóa các khoản chi trái quy định này.
Và che giấu hành vi sai phạm, cuối năm 2018, ông Mão đã chỉ đạo cấp dưới là các bị can còn lại.
Lập khống bộ hồ sơ chỉ hỗ trợ xây dựng nhà văn hóa xóm chùa xã Hợp Thành.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 300 triệu đồng.
Trên thực tế thì nhà văn hóa này đã được Ủy ban nhân dân xã hỗ trợ xây dựng vào năm.